Tích cực trong phát triển kinh tế, xã hội. Bên cạnh đó, quận đã tập trung tinh gọn bộ máy gắn với thực hiện đề án vị trí làm việc, sắp xếp kiện toàn các đơn vị sự nghiệp cải cách hành chính.
Những thành tựu và kết quả của quận Hoàng Mai đã đóng góp to lớn vào thành tựu chung của thủ đô.
Tại buổi lễ, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, đồng chí Hoàng Trung Hải đã trao tặng huân chương lao động hạng nhì cho lãnh đạo và nhân dân quận Hoàng Mai.
Tại buổi giao ban báo chí do Ban Tuyên giáo Thành ủy Hà Nội tổ chức trong tuần qua.
Thành phố Hà Nội đặt mục tiêu lọt top 10 về chỉ số năng lực cạnh tranh cấp tỉnh PCI trong năm.
Năm 2018, thành phố Hà Nội thu hút đầu tư trực tiếp nước ngoài đạt trên 7,5 tỷ đô la Mỹ, tăng 2,18 lần so với năm 2018, dự kiến đứng đầu cả nước và cao nhất trong vòng 30 năm qua.
Từ đầu năm đến nay, Hà Nội đã cấp mới cho 616 dự án, vốn đầu tư đăng ký mới là 5,03 tỷ đô la Mỹ.
Theo báo cáo của Sở Kế hoạch và Đầu tư thành phố Hà Nội, lĩnh vực thu hút vốn lớn nhất là bất động sản, tiếp theo là công nghệ chế biến.
Chế tạo và thông tin truyền thông. Nhật Bản hiện là quốc gia đứng đầu về quy mô vốn đầu tư vào Hà Nội với khoảng 10,6 tỷ đô la Mỹ, tiếp đến là Singapore và đứng thứ ba là Hàn Quốc.
Bộ Kế hoạch và Đầu tư vừa trình Thủ tướng xem xét báo cáo Quốc hội chấp thuận chủ trương cho điều chỉnh quy mô xây dựng và tổng mức đầu tư của dự án đường sắt đô thị thành phố Hà Nội tuyến số 2.
Với tổng mức đầu tư 19.
Tỷ đồng là dự án nhóm A. Đến tháng 3 năm 2018, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội trình Thủ tướng Chính phủ về điều chỉnh dự án với tổng mức đầu tư là 35.678 tỷ đồng.
Bộ Kế hoạch và Đầu tư kiến nghị Thủ tướng giao Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội chịu trách nhiệm toàn diện trước pháp luật về thông tin, số liệu báo cáo về hiệu quả đầu tư dự án điều chỉnh.
Ngoài ra, Bộ Kế hoạch và Đầu tư trình Thủ tướng xem xét cho ý kiến việc báo cáo Quốc hội về tình hình triển khai thực hiện dự án, cân nhắc vấn đề phát sinh tiêu chí thuộc dự án quan trọng quốc gia.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa có văn bản về kế hoạch thực hiện công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông, ùn tắc giao thông trên địa bàn thành phố Hà Nội năm 2019.
Theo đó, thành phố lên kế hoạch giải quyết 8 đến 10 điểm ùn tắc còn tồn đọng từ năm 2018, hạn chế phát sinh các điểm ùn tắc mới và không để xảy ra ùn tắc giao.
Với vai trò là thủ đô của cả nước, Hà Nội đang nỗ lực phát huy vai trò, vị trí trung tâm trong gắn kết phát triển sản xuất, cung ứng, phân phối hàng hóa với các tỉnh, thành phố trong cả nước.
Từ đó hình thành các chuỗi liên kết giá trị sản xuất kinh doanh, nâng cao hiệu quả và năng lực cạnh tranh trong hợp tác và hội nhập quốc tế.
Qua đó, góp phần đưa thành phố Hà Nội tiếp tục hoàn thành và hoàn thành vượt mức các chỉ tiêu về kinh tế xã hội đã đề ra trong năm 2019.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của hà nội nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của hà nội nhé
những số điện thoại trông rất là phản cảm
Là sáng tạo và độc đáo. Thì trước tôi thấy thì cơ bản là mình thấy những cái cột điện hay là những cái bốt điện như này thì rất nhiều những cái tờ pano quảng cáo 7 phút hay là những số điện thoại trông trông rất là phản cảm. Thì bây giờ lần đầu tiên mình thấy cảm giác như thay đổi cái diện mạo của cảnh quan của đô thị và cảm làm những cái không gian nó cảm thấy tươi mới hơn.
Với chủ đề về những loài hoa, nhóm họa sĩ của câu lạc bộ Hà Nội Art Space đã tân trang lại các bốt điện cũ tại một số tuyến đường như Tràng Thi, Tràng Tiền và Hàng Khay thuộc quận Hoàn Kiếm.
Những bốt điện trước kia vốn nhem nhuốc bởi những biển quảng cáo gây mất cảnh quan đô thị thì nay đang được vẽ lại với nhiều hình ảnh mới.
các họa sĩ của công lạc bộ
Của câu lạc bộ đã dùng nhiều dụng cụ để làm sạch, sơn và vẽ lại bề mặt các bốt điện bằng hình ảnh rất nhiều loài hoa với nhiều màu sắc bắt mắt.
Đầu tiên bọn mình phải xịt nước lên những cái tờ quảng cáo rồi vệ sinh, đợi nó ẩm đi rồi dùng những cái dụng cụ để cạo ra, vệ sinh sạch sẽ rồi bọn mình mới tiến hành vẽ được.
Về phía chính quyền cũng như là địa phương của chúng tôi thì chúng tôi cũng đã tạo điều kiện về mọi mặt cho tất cả các.
Bạn trẻ đến đây để tham gia công việc là vẽ để tạo hình cho các cái điểm bốt ở đây để được đẹp hơn.
Chúng tôi có thể tạo điều kiện về thời gian, về vệ sinh môi trường, về nhân lực cũng như có những cái đóng góp trao đổi giao lưu để làm thế nào có những bức họa thật đẹp nhất để trang trí cảnh quan của chúng ta.
Và hơn hết trên về một tinh thần, chúng tôi hoàn toàn đồng tình và ủng hộ cái chủ trương này.
Xuất phát từ ý tưởng đem nghệ thuật đến gần với người dân thủ đô nhân dịp chào đón năm mới.
Câu lạc bộ cũng mong muốn tuyên truyền đến người dân ý thức về bảo vệ môi trường cũng như cảnh quan đô thị.
Câu lạc bộ Hà Nội Art Space đã khởi xướng ý tưởng tăng thêm hình ảnh đẹp cho thành phố bằng việc triển khai dự án Sắc màu Hà Nội trên tất cả các con đường, ngõ phố của thủ đô.
Để có thể thực hiện dự án mang nhiều ý nghĩa này, câu lạc bộ đã xúc tiến bằng các hành động cụ thể như vệ sinh môi trường làm sạch lòng đường, hè phố, bốt điện, nắp cống, cột đèn, thùng rác.
Sau đó triển khai vẽ lên các bốt điện những màu sắc nổi khối, sinh động. Mục đích của câu lạc bộ khi vẽ đó là thứ nhất là tạo ra một cái cho người dân ở đây ý thức về một cái môi trường xanh, sạch đẹp và nó là ý thức về đem cái nghệ thuật không vào trong cái không gian của cái Hà Nội ở nơi đây để người ta thấy yêu Hà Nội hơn, yêu những cái vật dụng rất là nhỏ như là cái bốt điện chẳng hạn, hay là có ý thức bảo vệ về môi trường hơn. Về phía địa phương của.
Chúng tôi thấy rằng là đây là một cái hoạt động rất là có ý nghĩa của công ty và câu lạc bộ của các bạn.
Với cái chủ đề Hà Nội 12 mùa hoa và các bạn đã làm một việc làm rất là ý nghĩa và thiết thực.
Và về phía chính quyền cũng như nhân dân địa phương, chúng tôi hoàn toàn ủng hộ cái hoạt động này.
Thứ nhất, nó mang lại một cái vẻ đẹp, một cái diện mạo mới cho thủ đô chúng ta, quận Hoàn Kiếm chúng ta và đặc biệt là địa phương chúng tôi.
Thứ hai là với cái sự vẻ đẹp này rất là tự nhiên, làm cho con người thích ứng với môi trường một cách tự nhiên hơn.
Và qua đó đã nâng cao ý thức của người dân trong vấn đề bảo vệ vệ sinh môi trường cũng như sinh thái và nâng cao chất lượng sống của chúng ta trong thời đại ngày nay.
Song song với các hoạt động trên, Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm cũng triển khai các hoạt động nâng cao ý thức về bảo vệ môi trường.
Và bảo vệ cảnh quan đô thị trước thềm năm mới với các cuộc vận động tuyên truyền.
Các cuộc gặp mặt và khuyến khích người dân địa phương với các hoạt động tự làm sạch và trang trí các loài hoa ven đường trong phạm vi cho phép.
Các bạn có thể thấy rằng là song song với những cái hoạt động của câu lạc bộ.
Đã đi xuống tất cả các ngả đường và tuyến phố để trang trí.
Thì bản thân từ mỗi 6 nhà, mỗi cụm dân cư chúng tôi cũng đều có những cái hoạt động riêng sáng tạo của mình.
Các bạn có thể thấy ở các gốc cây có những cái ánh đèn rất là lung linh tỏa sáng.
Cũng như là những chùm cây cảnh của người dân tự tạo ra hoặc có những bích họa rất là đẹp.
Và ngay những bảng tin thông tin đường phố của chúng tôi, chúng tôi cũng tự tạo ra bằng những cái cảm quan.
Bằng những trực giác của mình, bằng sự khéo léo của người dân.
Để tạo ra một cảnh quan mới, một diện mạo mới cho đường phố thủ đô của chúng ta.
Nhân dịp Tết Dương lịch sắp tới.
Những người nghệ sĩ thì mong muốn rằng những đứa con tinh thần của họ nó sẽ được vững bền.
Và nó đi có kết quả trong suy nghĩ của mọi người.
Mong muốn rằng là người dân sẽ có ý thức hơn với những cái tác phẩm.
Những cái bốt điện mà chúng tôi đã vừa vẽ xong.
Cũng mong là những chính quyền cũng sẽ có những cái biện pháp.
Để bảo vệ cho những cái bốt điện này.
Ví như là có những tình trạng như là dán, vứt rác hay là tất cả những cái đấy.
Thật sự là nghiêm túc hơn.
Thành phố Hà Nội nói chung và quận Hoàn Kiếm nói riêng.
Đang tích cực triển khai các hoạt động bảo vệ môi trường.
Và đi đầu trong hoạt động giữ gìn mỹ quan đô thị.
Hoạt động tân trang lại các bốt điện cũ đang tạo được những hiệu quả tích cực.
Và cần được nhân rộng hơn nữa.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã khép lại chương trình Thủ đô ngày mới tuần này của chúng tôi. Cảm ơn.